Vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng nay ngày 26 tháng 10, tại kho chứa vật liệu tổ chức sự kiện.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Lá Trường Xuân tại địa chỉ 112 114 đường số 3.
Xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hcm bất ngờ phát hỏa gây ra cột khói cao hàng trăm mét.
Thông tin ban đầu, một người bán vé số khi đi qua thấy cháy, vội hô hoáng.
Báo cho chủ nhà nhưng không thấy ai chạy ra. Một lúc sau lửa bùng phát rất nhanh.
Bốc cháy dữ dội. Sau đó nghe tiếng nổ, những người nhà lân cận mới phát hiện.
Chạy ra và báo cháy theo số 114. Do đây là kho chứa đồ chuyên trang trí sự kiện.
Bao gồm mút xốp, nhựa vải, đồ gỗ, nến với số lượng lớn nên khi cháy kèm rất nhiều khói.
Trung tâm chỉ huy 114 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Nhận tin báo đã điều động lực lượng chữa cháy huyện Bình Chánh, tăng cường lực lượng chữa cháy.
Công an quận 8, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 đội 3 với hàng chục phương tiện.
Và 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường. Ít phút sau, ngọn lửa đã được dập tắt.
Ngăn chặn cháy lan sang khu dân cư lân cận.